Báo cáo tài chính quý 3 năm 2018 của các ngân hàng thương mại cho thấy khối ngân hàng Việt Nam đang có lợi nhuận tăng so với mặt bằng chung, thế nhưng đi kèm với đó là nợ xấu lại cũng đang có xu hướng gia tăng và tiến trình xử lý nợ xấu vẫn vướng phải không ít khó khăn.
Theo đó, các ngân hàng đều đạt lợi nhuận ở mức cao dù tăng trưởng tín dụng có giới hạn chật hẹp hơn, không được ngân hàng nhà nước xem xét nới như những năm trước.
Để có được kết quả này, đa số các ngân hàng đều có sự dịch chuyển đáng kể về cơ cấu, gia tăng lợi nhuận từ đóng góp của dịch vụ, thu lãi bên ngoài.
Tuy nhiên, nợ xấu của các ngân hàng lại đang có xu hướng gia tăng, trong đó 23 ngân hàng hiện đang chiếm hơn 83.200 tỷ đồng nợ xấu, tăng 19% so với hồi đầu năm.
Và những ngân hàng có nợ xấu lớn trong hệ thống như Vietinbank, VPBank có nợ xấu tăng khá mạnh trong 9 tháng đầu năm.
Trong đó, Vietinbank tăng hơn 3.100 tỷ, VPBank tăng hơn 3.200 tỷ.
Đặc biệt, những khoản nợ có khả năng mất vốn đã tăng mạnh tại nhiều ngân hàng, đơn cử như Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội MB.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Kỹ thương Techcombank, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam Vietcombank có tỷ lệ nợ xấu tăng mạnh so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Thứ nhất là cái tỷ lệ nợ xấu cũ thì vẫn còn tương đối nhiều, chưa giải quyết được triệt để.
Thế còn sau 4 5 năm trời thì đương nhiên là những cái khoản vay mới nó lại có nguy cơ quá.
Nó lại trở thành nợ xấu, nếu như mà không giải quyết được dứt điểm triệt để từng thời kỳ thì nó sẽ tích tụ lại và đến một thời gian nào đấy nó lại sẽ bùng phát lên.
Và bây giờ thì có lẽ là đang đến cái thời điểm nợ xấu có dấu hiệu tăng mạnh vì tích lũy qua thời gian.
Điều quan trọng đặt ra lúc này đó là các ngân hàng cần nhanh chóng xử lý rốt ráo các khoản nợ mới lẫn nợ cũ.
Bên cạnh đó, theo các chuyên gia, việc thẩm định các khoản vay cũng cần được thực hiện chặt chẽ hơn.
Chỉ trừ trường hợp.
Hành vi kém đạo đức của những cán bộ ngân hàng thì anh bất chấp mọi cái để anh cho vay.
Mà khi đó thì xảy ra vấn đề hậu quả.
Thế thì ta thấy là trong cái hoạt động mà không có hiệu quả của doanh nghiệp thực sự có do nguyên nhân chủ quan và khách quan.
Ví dụ có những nguyên nhân khách quan bất khả kháng thì thôi anh phải chịu.
Có những nguyên nhân chủ quan thì anh phải xem xét.
Cho nên chúng ta thấy là phải siết chặt lại cái hoạt động của các doanh nghiệp.
Đặc biệt là khi cho vay, ta thấy là một cái nguyên tắc bất di bất dịch đối với hoạt động của ngân hàng.
Khi cho vay là anh phải thẩm tra cái phương án có hiệu quả hay không.
Mà thẩm tra thực tế.
Và khi cho vay rồi thì ông phải kiểm tra cái mục đích sử dụng có đúng hay không.
Giải quyết những tồn tại trong quá trình xử lý nợ xấu.
Ngân hàng Nhà nước cũng đã ban hành hàng loạt văn bản gửi các tổ chức tín dụng thực hiện nhiều giải pháp.
Đồng thời, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước cũng đã ban hành văn bản chỉ đạo các ngân hàng nhà nước.
Chi nhánh tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tích cực đôn đốc, chỉ đạo các ngân hàng trên địa bàn đẩy mạnh công tác xử lý nợ xấu.